Ban quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò đã sẵn sàng mở tour tham quan trải nghiệm về đêm với tên gọi.
Du khách sẽ có 45 phút trải nghiệm với nhiều yếu tố mới lạ.
Để tăng sức hấp dẫn cho tour khám phá mới, Ban Quản lý di tích nhà tù Hỏa Lò sẽ cho thắp nến.
Đèn chiếu sáng ở những lối đi kết hợp cùng với âm thanh để du khách có thêm trải nghiệm khác biệt.
Bắt đầu từ ngày 24 tháng 7 năm 2000.
Ban quản lý di tích cũng khuyến cáo chương trình trải nghiệm về đêm phù hợp với du khách từ 16 tuổi trở lên.